Ủy viên Quốc vụ kiêm Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị hôm qua đã có cuộc điện đàm với Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken.
Theo đề nghị của người đồng cấp Mỹ, trao đổi về quan hệ song phương cũng như tình hình Ukraine.
Tại cuộc điện đàm, Bộ trưởng Vương Nghị nêu rõ Trung Quốc sẽ tiếp tục kiên quyết bảo vệ chủ quyền an ninh và lợi ích phát triển của mình.
Ông cho rằng năm mới nên có triển vọng mới.
Người dân ở cả hai nước và trên toàn thế giới đều hy vọng quan hệ giữa hai cường quốc sẽ ổn định và được cải thiện.
Về phần mình, Ngoại trưởng Blinken nhấn mạnh, Mỹ sẵn sàng thảo luận với Trung Quốc về các nguyên tắc định hướng quan hệ song phương.
Quản lý mối quan hệ một cách có trách nhiệm và thực hiện hợp tác trong các lĩnh vực đáp ứng lợi ích chung của cả hai bên.
Ngoài ra, lãnh đạo Bộ Ngoại giao hai nước cũng trao đổi quan điểm về vấn đề Ukraine.
Bộ trưởng Vương Nghị nhấn mạnh rằng Trung Quốc luôn ủng hộ hòa bình.
Các mục đích của Hiến chương Liên Hợp Quốc và quốc tế nhằm thúc đẩy hòa bình và đàm phán.
Ông nêu rõ Trung Quốc sẽ tiếp tục đóng vai trò mang tính xây dựng trong việc giải quyết cuộc khủng hoảng này theo cách riêng của mình.